Cầu tìm giải pháp ngăn chặn, đẩy lùi ca nặng và tử vong do COVID-19. Hà Nội vượt 20.000 ca mắc COVID-19, phải quyết liệt hơn nữa, nếu không số F0 sẽ tiếp tục tăng cao. Thành phố Hồ Chí Minh xin.
Rút ngắn thời gian cách ly y tế đối với F0, Bộ Y tế nói gì? Phát hiện ca nhiễm Omicron đầu tiên tại Campuchia.
Anh, Omicron sắp dẫn đầu ca nhiễm ở London, người chết có thể sẽ tăng mạnh. Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi.

Y tế, tính từ 16 giờ ngày 13 tháng 12 đến 16 giờ ngày 14 tháng 12, cả nước ghi nhận 15.220 ca mắc COVID-19 tại 62 tỉnh, thành phố. Trong đó, Cà Mau có số ca mắc nhiều nhất cả nước với 1.011 ca. Trong ngày, có hơn 4.500 ca khỏi và 252 trường hợp tử vong. Như vậy, từ đầu đợt dịch đến nay, nước ta ghi nhận 1.443.648 ca nhiễm. Riêng đợt dịch thứ tư là 1.438.207 ca, 1.060.436 ca khỏi và 28.333 ca tử vong. Tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội những ngày gần đây căng thẳng trở lại khi ca mắc mới liên tục tăng cao, đặc biệt có nhiều ca trong cộng đồng.
Từ đợt dịch thứ tư đến nay, Hà Nội đã vượt mốc 20.000 ca COVID-19. Bí thư Thành ủy yêu cầu toàn thành phố phải quyết liệt hơn nữa, nếu không số F0 sẽ tiếp tục tăng cao.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, cộng dồn số mắc trong đợt dịch 4 từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội có tổng 20.110 ca COVID-19.
Trong đó 7.612 ca cộng đồng và 12.498 người đã được cách ly.
Dịch lan ra 30 trên 30 quận, huyện, thị xã. Đặc biệt, quận Đống Đa vượt 2.000 ca mắc với tổng số 2.522 F0.
Về công tác điều trị, hiện tại Hà Nội có 9.463 trường hợp F.
Đang được điều trị, cụ thể tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và 29 bệnh viện của Hà Nội.
Bốn cơ sở thu dung điều trị, các trạm y tế lưu động và 540 bệnh nhân cách ly điều trị tại nhà.
Về công tác tiêm chủng cho người trên 18 tuổi, toàn thành phố hiện đã hoàn thành 12.476.184 mũi.
Toàn thành phố hiện ở cấp độ dịch 2, màu vàng, nguy cơ trung bình.
Quận huyện cùng cấp cấp độ hai.
Tám quận huyện thị xã cấp độ.
Một, màu xanh, nguy cơ thấp, gồm quận Long Biên, các huyện Ba Vì, Ứng Hòa, Sóc Sơn, Thạch Thất, Phúc Thọ, Phú Xuyên và thị xã Sơn Tây.
Riêng quận Đống Đa được đánh giá nguy cơ cao, màu cam.
Siết chặt các hoạt động dịch vụ từ 12 h ngày 13 tháng 12.
Trong hội nghị của thành phố mới đây, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh, năm 2021.
Tình hình thành phố phức tạp, chủ yếu do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tuy khó khăn nhưng đến nay, một số chỉ tiêu quan trọng đã hoàn thành.
Trong bối cảnh phức tạp, Hà Nội đã phải thực hiện 4 đợt giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, công tác an sinh xã hội luôn được bảo đảm, toàn bộ hệ thống chính trị vào cuộc một cách thực chất.
Về kế hoạch năm 2022, Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh đến trách nhiệm người đứng đầu các sở, ngành địa phương.
Đặc biệt, người đứng đầu từng địa bàn phải chịu trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch.
Tiếp tục thực hiện tinh thần thích ứng an toàn, linh hoạt, phòng chống hiệu quả dịch COVID-19.
Nêu một số bất cập trong công tác phòng chống dịch COVID-19 hiện nay, nhất là về các trạm y tế.
Bí thư Thành ủy chỉ đạo phát động hệ thống chính trị cơ sở, các đoàn thể tham gia giám sát.
Việc điều trị F, cách ly F1 tại nhà. Căn cứ vào dân số và yêu cầu phòng chống dịch theo từng địa bàn.
Để tăng cường thêm trạm y tế lưu động.
Đáng chú ý, Bí thư Hà Nội nhấn mạnh phải làm quyết liệt hơn nữa, nếu không số ca mắc sẽ tiếp tục tăng cao.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, nhất là dịp lễ Noel và Tết Dương lịch năm.
2022, Hà Nội sẽ xây dựng kịch bản, phương án ứng phó khi số ca F0 tăng lên 2.000 và 3.000 ca trên một ngày.
Đồng thời, khuyến cáo hạn chế tập trung đông người, bảo đảm an toàn phòng chống dịch trên toàn địa bàn thành phố.
Nhất là tại các điểm vui chơi, nơi thường tập trung đông người vào những ngày lễ lớn.
Trong giai đoạn thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát tốt dịch COVID-19, tp hcm đang triển khai có hiệu quả.
Các hoạt động sản xuất và sinh hoạt xã hội được khôi phục.
Vì vậy, Sở Y tế thành phố có đề xuất rút ngắn thời gian cách ly y tế đối với F từ 14 ngày xuống còn 7 ngày.
Mới đây, Bộ Y tế đã có văn bản đồng ý với đề xuất của tp hcm giảm thời gian cách ly cho những F0 không triệu chứng.
Đã tiêm hai mũi vaccine và có kết quả âm tính vào ngày thứ Bảy.
Bộ Y tế đã ban hành công văn 10606 về thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung.
Theo đó, Sở Y tế tp hcm căn cứ cấp độ dịch, khả năng đáp ứng để thực hiện thí điểm.
Rút ngắn thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày đối với F không triệu chứng.
Đã tiêm hai mũi vaccine và có kết quả âm tính vào ngày thứ bảy.
Khi hết thời gian cách ly tập trung thì thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà.
Theo hướng dẫn tại quyết định số 4689 ngày 6 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế.
Theo đó, F không triệu chứng sau 7 ngày có kết quả âm tính sẽ về nhà tiếp tục theo dõi sức khỏe.
Thông báo cho y tế địa phương biết để phối hợp giám sát. F cần ở tại nhà.
Và tự theo dõi hoặc cách ly y tế tại nhà trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Đo thân nhiệt hai lần trên một ngày, nếu thân nhiệt cao hơn 38 độ C ở hai lần đo liên tiếp.
Hoặc có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào về sức khỏe thì cần báo cho y tế địa phương.
Để thăm khám và xử trí kịp thời.
Tuân thủ thông điệp 5K, hạn chế tiếp xúc trực tiếp với người khác trong thời gian theo dõi tại nhà.
Đặc biệt là người thuộc nhóm nguy cơ.
Thưa quý vị, liên quan tới cách ly y tế đối với người nhập cảnh vào Việt Nam.
Trong dự thảo mới.
Bộ Y tế đề xuất người nhập cảnh đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh COVID-19.
Thì chỉ phải cách ly tại nhà, khách sạn, nơi lưu trú trong 3 ngày.
Bộ Y tế vừa có dự thảo gửi các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Và Ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Lấy ý kiến về việc áp dụng biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với người nhập cảnh qua đường hàng không.
Trong dự thảo, Bộ Y tế yêu cầu tất cả những trường hợp.
Trước khi và nhập cảnh vào Việt Nam.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2.
Trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Đối với người nhập cảnh đã tiêm đủ liều vaccine hoặc khỏi bệnh covid mười chín.
Bộ Y tế đề xuất chỉ phải cách ly tại nhà, khách sạn, nơi lưu trú trong vòng 3 ngày.
và làm xét nghiệm PCR vào ngày thứ ba.
Nếu kết quả âm tính từ ngày thứ tư đến ngày thứ 14.
Người nhập cảnh chỉ phải theo dõi sức khỏe.
Thay vì phải cách ly tập trung 7 ngày sau đó như hiện nay.
Thời gian thực hiện cách ly, những trường hợp này phải tự theo dõi sức khỏe.
Và không được ra khỏi nhà, không được tiếp xúc với người ở.
Cùng nhà, cùng nơi lưu trú.
Đối với người nhập cảnh chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Bộ Y tế yêu cầu phải cách ly tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Những trường hợp này xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2 thì tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Trong khi đó, người nhập cảnh dưới 18 tuổi, trẻ em, người từ 65 tuổi trở lên, người cao tuổi.
Phụ nữ có thai, người có bệnh lý nền nhưng không.
Phải theo dõi, điều trị tại cơ sở y tế.
Theo quy định sẽ được cách ly cùng cha, mẹ, người chăm sóc.
Bộ Y tế cũng cho biết, việc kiểm tra hộ chiếu vaccine và giấy chứng nhận khỏi bệnh COVID-19.
Sẽ thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao.
Tính đến tháng 10 năm 2021, Việt Nam đã công nhận hộ chiếu vaccine của 72 quốc gia, vùng lãnh thổ.
Và đang trong quá trình đàm phán công nhận hộ chiếu vaccine của nhiều quốc gia khác.
Trong dự thảo, Bộ Y tế cũng yêu cầu người nhập cảnh luôn cài đặt ứng dụng khai báo y tế.
Kiều, người Việt về nước và thân nhân cần tiêm đủ liều vaccine.
Trường hợp chưa tiêm sẽ được tiêm miễn phí, loại trừ trường hợp có chống chỉ định với vaccine.
Quý vị thân mến, từ khi biến thể Omicron xuất hiện, biến thể mới này đã trở thành mối lo ngại cho nhiều nước.
Hiện nay, Omicron đã lây lan tới nhiều nước.
Mới đây, Campuchia, nước láng giềng của Việt Nam, cũng vừa ghi nhận ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Bộ Y tế Campuchia vừa mới thông báo một nữ công dân 23 tuổi.
Ở thành phố Bavet, tỉnh Svay Rieng, được chẩn đoán là ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên ở nước này.
Nữ công dân Campuchia trở về từ Ghana đến Dubai và tiếp tục di chuyển từ Dubai tới Thái Lan trước khi bay về nước.
Sau khi phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên, Bộ Y tế Campuchia kêu gọi người dân hết sức thận trọng.
Thực hiện nghiêm túc các biện pháp 3 không, 3 bảo vệ của nước này.
Campuchia cũng lên kế hoạch nhanh chóng tiêm đủ liều vaccine COVID-19 và tiêm mũi thứ ba nhắc lại.
Ghi nhận hơn 120.000 ca nhiễm và gần 3.000 ca tử vong do nCoV.
Nơi này đã tiêm đủ liều vaccine COVID-19 cho 80% dân số.
Các nước tại Đông Nam Á như Singapore, Malaysia hồi đầu tháng ghi nhận 3 ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Của Đông Nam Á đều là những người trở về.
thái lan sau đó cũng báo cáo ca nhiễm omicron đầu tiên là một người mỹ nhập cảnh sau khi xuất phát từ tây ban nha cuối tháng mười một
Ca nhiễm Omicron đầu tiên là một người Mỹ nhập cảnh sau khi xuất phát từ Tây Ban Nha cuối tháng.
hiện nay các tỉnh có biên giới giáp với danh dịch omicron đầu tiên là một người mỹ nhập cảnh sau khi xuất phát từ tây ban nha cuối tháng mười một
Việt Nam cũng đang nỗ lực hết mình để thực hiện siết chặt biên giới để kiểm soát dịch COVID-19.
Đặc biệt khi biến thể Omicron đã xuất hiện tại Campuchia.
An Giang, nơi có đường biên giới dài gần 100 km, với địa hình đồng bằng cùng hệ thống sông ngòi, kênh rạch chằng chịt.
Và nhiều đường mòn rất thuận lợi cho việc qua lại giữa hai bên biên giới Việt Nam và Campuchia.
Với tình hình như vậy, chỉ cần một phút lơ là, bất cẩn cũng có thể làm tình hình dịch bệnh rơi vào tình trạng khó khăn.
Nhất là đối với biến chủng mới Omicron hiện nay.
Chính vì vậy, địa phương này đang tập trung cao độ cho công việc và phối hợp hiệu quả giữa các lực lượng.
Là yếu tố đặc biệt quan trọng để quản lý đường biên hiệu quả.
Với tình hình dịch bệnh COVID-19 như hiện nay, người nhập cảnh trái phép có khả năng mang mầm từ bên ngoài vào nội địa.
Làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng là rất cao.
Các tỉnh biên giới đang tăng cường siết chặt biên giới, không để bỏ sót, bỏ lọt bất kỳ đối tượng nào xuất nhập cảnh trái phép.
cũng như các loại tội phạm hoạt động nhằm ngăn ngừa dịch bệnh xâm nhập, lây lan qua biên giới.
Đặc biệt, dịp cuối năm cũng là dịp nhu cầu đi lại, buôn bán gia tăng, cũng là thời gian gia tăng các hoạt động buôn lậu khu vực biên giới.
Việc người dân đai vác vận chuyển hàng lậu qua biên giới sẽ làm tăng nguy cơ dịch lây lan.
Do đó, đòi hỏi lực lượng làm nhiệm vụ tại tuyến biên giới không để sót, bỏ lọt bất kỳ đối tượng nào xuất nhập cảnh trái phép.
cũng như các loại tội phạm hoạt động nhằm ngăn ngừa dịch bệnh xâm nhập, lây lan qua biên giới.
Ngoài ra, Việt Nam cũng đang chuẩn bị cho những biện pháp sẵn sàng ứng phó với Omicron.
Xây dựng kịch bản đề phòng biến thể mới để chuẩn bị cho việc biến thể này xuất hiện bất cứ lúc nào.
Thưa quý vị, tình hình COVID-19 tại Anh những ngày gần đây vô cùng căng thẳng với số ca COVID-19 tăng vọt.
Đặc biệt, từ biến thể Omicron tấn công vào nước này đã chiếm tới gần một nửa số ca mắc mới.
Khả năng lớn là Omicron sẽ trở thành biến thể dẫn đầu ở London, thủ đô của Anh, và số ca tử vong sẽ tăng mạnh.
Theo lời Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid mới đây, thì với tầm 2.000 ca nhiễm trên một ngày.
Omicron hiện chiếm tới 44% tổng số ca nhiễm COVID-19 hàng ngày ở London.
Và khả năng sẽ trở thành biến thể dẫn đầu ca nhiễm ở thủ đô này.
Số người nhập viện sau khi nhiễm Omicron cũng tăng.
Đa phần trong độ tuổi 18 đến 35 và đã được tiêm hai mũi vaccine.
Và theo ông Javid, vì khoảng cách giữa thời điểm nhiễm cho đến khi nhập viện và tử vong là khoảng 2 tuần.
Cho nên khả năng một vài ngày cho tới một vài tuần tới đây, số người chết sẽ nhiều hơn.
Ngày 13 tháng 12, Anh thông báo đã có ca tử vong đầu tiên vì Omicron.
Anh hiện đang ở mức cảnh báo y tế cấp độ 4, mức cao thứ nhì.
Bộ trưởng Javid cho biết, cơ quan y tế quốc gia sẽ tăng cảnh báo y tế lên mức cao nhất.
Nhằm khẩn cấp chuẩn bị để đối phó với khả năng lượng bệnh nhân nhập viện và tử vong vì nhiễm biến thể Omicron tăng cao.
Theo Bộ trưởng Javid, thì Anh đang trong cuộc đua giữa virus và vaccine.
Thủ tướng Anh Boris Johnson lệnh kéo dài thời gian mở cửa các cơ sở y tế để phục vụ tiêm vaccine tăng cường cho dân.
Nhằm kiểm soát tình hình, Thủ tướng Johnson đã ban hành nhiều quy định nghiêm ngặt.
Người dân Anh ưu tiên làm việc tại nhà nếu đặc trưng công việc cho phép, phải đeo khẩu trang trong không gian kín công cộng.
Ông cũng huy động cả quân đội hỗ trợ chống dịch.
Quý vị thân mến, một tin vui liên quan tới thuốc điều trị COVID-19 vừa được hãng dược phẩm lớn thế giới Pfizer đưa ra.
Là thuốc của hãng này chỉ được biến thể Omicron.
Qua dữ liệu nghiên cứu, hãng dược của Mỹ tuyên bố thuốc viên COVID-19 của họ có hiệu quả tới 89% đối với những người nhiễm Omicron.
Mới đây, tuyên bố của Pfizer cho biết thuốc viên kháng virus SARS-CoV-2 của họ vẫn đạt hiệu quả gần 90%.
Trong việc ngăn ngừa nhập viện và tử vong ở những bệnh nhân COVID-19 có nguy cơ cao.
Đồng thời, dữ liệu phòng thí nghiệm tiền đây chỉ ra rằng thuốc vẫn giữ được hiệu quả chống lại biến thể Omicron lây lan nhanh.
Hồi tháng trước, hãng dược Mỹ tuyên bố thuốc viên COVID-19 của họ có hiệu quả khoảng 89.
Trong việc ngăn ngừa nhập viện hoặc tử vong khi so sánh với giả dược dựa trên kết quả nghiên cứu tạm thời trên 1.200 người.
Dữ liệu được công bố ngày 14 tháng 12, bao gồm thêm 1.000 người khác.
Không ai trong thử nghiệm điều trị bằng thuốc viên của Pfizer tử vong so với 12 trường hợp tử vong ở những người nhận giả dược.
Thuốc của Pfizer được dùng cùng với Ritonavir kháng virus cũ hơn, cứ 12 giờ dùng một lần trong 5 ngày.
Bắt đầu ngay sau khi xuất hiện các triệu chứng COVID-19.
Nếu được phép, thuốc sẽ được bán với tên Paxlovid.
Pfizer cũng công bố dữ liệu ban đầu từ thử nghiệm lâm sàng thứ hai cho thấy.
Thuốc làm giảm tỷ lệ nhập viện 70% ở 600 người trưởng thành.
Có nguy cơ trung bình.
Dostin cho biết ông hy vọng thuốc sẽ sớm được Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ.
Cùng các cơ quan quản lý khác cấp phép sử dụng cho những người có nguy cơ cao.
Hiện chưa có phương pháp điều trị kháng virus SARS-CoV-2 đường uống nào được cấp phép tại Mỹ.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết biến thể Omicron mới lây lan với tốc độ chưa từng thấy.
Và hiện đã được báo cáo xuất hiện ở 77 quốc gia trên thế giới.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết.
Biến thể Omicron được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Phi và Hồng Kông, Trung Quốc vào tháng 11 năm 2019.
Hiện được báo cáo ở 77 quốc gia và có lẽ đã hiện diện ở hầu hết các nước trên toàn thế giới nên không thể coi nhẹ.
Ông Tedros Adhanom Ghebreyesus nói, Omicron đang lây nhiễm với tốc độ mà chúng tôi chưa từng thấy với bất kỳ biến thể nào trước đó.
Khi Omicron gây ra bệnh ít nghiêm trọng hơn, số lượng ca bệnh có thể một lần nữa áp đảo các hệ thống y tế chưa được chuẩn bị.
Ông cũng cho biết, ngày càng nhiều bằng chứng cho thấy hiệu quả của vaccine COVID-19 giảm nhẹ trong chống lại bệnh nặng và tử vong.
Đồng thời cũng giảm trong ngăn ngừa bệnh nhẹ hoặc lây nhiễm.
Mike Ryan, giám đốc chương trình y tế khẩn cấp của WHO, nói rằng vaccine vẫn mang lại sự bảo vệ đáng kể chống lại tình trạng bệnh nghiêm trọng và tử vong.
Theo ông Mike Ryan, câu hỏi đặt ra là các loại vaccine COVID-19 hiện tại mà chúng ta đang sử dụng có khả năng bảo vệ như thế nào?
Loại nào là cứu cánh chống lại tất cả biến thể và mức độ bảo vệ chống lại bệnh nặng và tử vong đối với biến thể Omicron ở mức độ nào.
Dữ liệu chỉ ra rằng hiệu quả bảo vệ là đáng kể.
Ông Ryan cho hay vẫn còn vài tuần nữa mới đến đỉnh điểm của làn sóng lây nhiễm này.
Do biến thể Omicron lây lan rất nhanh, vượt xa biến thể Delta đang thống trị trên toàn cầu.
Tổng giám đốc WHO nhấn mạnh, các mũi tiêm tăng cường có thể có vai trò trong hạn chế sự lây lan của COVID-19.
Miễn là những người cần được bảo vệ nhất cũng có thể tiếp cận với tiêm chủng.
Ông Tedros lưu ý, sự xuất hiện của Omicron đã thúc đẩy một số quốc gia triển khai các chương trình tiêm chủng tăng cường vaccine COVID-19.
Cho toàn bộ dân số trưởng thành của họ, ngay cả khi các nhà nghiên cứu vẫn chưa đủ bằng chứng về hiệu quả của mũi tiêm này đối với biến thể mới.
Thưa quý vị.
Đối với biến thể Omicron, tin vui rằng thuốc điều trị của hãng dược lớn của Mỹ, Pfizer, đã có hiệu quả cao trong việc ngăn ngừa bệnh nhân nhập viện và tử vong.
Ngoài ra, việc Omicron xuất hiện tại Campuchia khiến Việt Nam càng phải siết chặt các biện pháp phòng chống dịch biên giới và xây dựng những kịch bản ứng phó với biến thể này.
Quý vị hãy chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe trong giai đoạn này.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.